Khoảng 1 giờ sáng ngày 4 tháng 9, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương vẫn đang nỗ lực.
Khống chế đám cháy tại một công ty sản xuất đệm mút tại khu công nghiệp Đồng An 2, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 9, tiếng nổ lớn xuất phát từ kho hóa chất của.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Mus Liên Mỹ nằm trong khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một. Ngọn lửa bùng cháy dữ dội, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã.
Huy động hơn 10 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ khống chế ngọn lửa. Do kho hóa chất.
Chứa vật liệu dễ cháy khiến cho ngọn lửa lan nhanh toàn khu nhà xưởng rộng khoảng 5.000 m2.
Rất may không có thương vong về người.